Tại nhà thi đấu Trung tâm Thể dục Thể thao thành phố Đà Lạt diễn ra các trận đấu ở nội dung đôi nam, đôi nữ và đôi nam nữ.
Giải vô địch bóng bàn toàn quốc báo Nhân dân lần thứ 36, tranh cúp Petro Việt Nam Đạm Cà Mau năm 2000.
Các trận đấu diễn ra khá cân sức và đã xác định những cặp đấu vòng bán kết đôi nam, tứ kết đôi nữ.
Ở vòng tứ kết nội dung đôi nam, hai tay vợt Tuấn Quỳnh, Anh Tú, Hà Nội xuất sắc đánh bại cặp đôi Văn Ngọc.
Hoàng Trung Hải Dương với tỷ số 3-0 để giành quyền vào vòng bán kết gặp cặp đôi Anh Hoàng Anh Đức Hà Nội TNT.
Hai đôi nam gặp nhau tại bán kết còn lại là cuộc so tài giữa Đình Duy, Trần Phú, Thành phố Hồ Chí Minh và Huy Hoàng, Hồng Khánh, Hà Nội TNT.
Để tìm ra hai cặp đôi gặp nhau ở vòng giành ngôi vương.
Ở nội dung đôi nữ, các cặp đấu gặp nhau vòng tứ kết gồm Mỹ Trang, Thanh Thư, Thành phố Hồ Chí Minh gặp Ngọc Lan, Đinh Thị Hằng, Hải Dương.
Ngân Giang Thu Hoài, Tiền Giang gặp Dạ Thảo Nguyễn Thị Nga, Hà Nội. Tường Giang Thiên Kim, Công an gặp Diệu Khánh Yến Nhi, Thành phố Hồ Chí Minh.
Và cặp đôi Khánh Linh Thanh Huyền Công an so tài cùng Thu Hà, Đinh Thị Huệ Hải Dương.
Tối nay, tại nhà thi đấu Trung tâm Thể dục Thể thao thành phố Đà Lạt, diễn ra trận chung kết đồng đội nam giữa Hà Nội 1 và Hải Dương 1.
Đồng đội nữ là cuộc so tài giữa Thành phố Hồ Chí Minh 1 và quân đội.
Hứa hẹn sẽ mang đến cho khán giả phố núi những trận đấu đầy cảm xúc.
Giải diễn ra đến ngày 27 tháng 5 tại thành phố Đà Lạt.